Vào khoảng 1 giờ 30 phút sáng nay tại phường Hồng Hải, thành phố Hạ Long đã xảy ra sự cố sạt lở kè khiến 5 hộ dân bị ảnh hưởng trực tiếp và nhiều hộ khác phải sơ tán khẩn cấp.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do thi công công trình.
Tại hiện trường, toàn bộ phần kè phía sau sát ngõ đi của người dân đã bị sạt xuống, bờ kè có độ cao hơn 10 mét, xung quanh có nhiều nhà dân.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Ủy ban nhân dân phường Hồng Hải đã lập biên bản và tổ chức sơ tán khẩn cấp 16 hộ dân sống xung quanh địa điểm sạt lở bờ kè.
Trong đó có 5 hộ bị ảnh hưởng trực tiếp để bảo đảm an toàn và bố trí lực lượng bảo vệ hiện trường, đồng thời báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long để có chỉ đạo kịp thời.